Ngay sau khi trộm được hai con chó trên địa bàn ấp An Hòa, các đối tượng bị tổ tuần tra công an xã An Sơn phát hiện.
Khi bị truy đuổi, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt, dùng ớt bột ném vào lực lượng chức năng và khiến đồng chí Phạm Tấn Thuận, phó công an xã An Sơn gãy tay.
Ngay sau đó hai đối tượng đã bị bắt giữ. Được biết Trung đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn đối tượng Quy đã bị công an phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một xử phạt hành chính về hành vi trộm chó vào cuối năm 2014.
Liên quan đến vụ chị Nguyễn Thị Thu Hà, 38 tuổi, ngụ quận Bình Tân bị tạt axit, Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được hai đối tượng là Nguyễn Quốc Dũng sinh năm 1975, ngụ quận Bình Tân là chồng cũ của bị hại và Lê Hoàng Oanh sinh năm 1966.
Chị Nguyễn Thị Thu Hà và Nguyễn Quốc Dũng đã ly hôn được vài tháng.
Vào tối ngày 12 tháng 1, khi chị Hà chở con gái bằng xe máy lưu thông trên đường Võ Văn Kiệt.
Thì bất ngờ có hai thanh niên đi xe máy áp sát tạt acid vào người.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân đã đưa chị Hà vào bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu với vết thương khá nặng ở vùng mặt, cổ và ngực.
May mắn con gái chị Hà không bị thương.
Sau khi thuê người tạt acid vợ cũ với giá là 20 triệu đồng, Dũng vẫn tỏ ra bình thường và đến bệnh viện thăm vợ nhằm tránh bị phát hiện.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hơn 10 tấn thuốc bắc gồm nhiều chủng loại được chở trên xe trọng tải lớn đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Tô Văn Học đã không chứng minh được nguồn gốc của hàng trăm bao nguyên liệu thuốc bắc trên.
Tại cơ quan công an, tài xế xe tải khai nhận được công ty cổ phần Ngũ Phúc Hội tại thị trấn Đồng Đăng, Lạng Sơn thuê vận chuyển 7 tấn nguyên liệu thuốc bắc.
Nhưng khi kiểm tra thực tế, lực lượng chức năng xác định tổng trọng lượng của số hàng này lên tới trên 10 tấn, gồm 59 loại dược liệu như ngọc trúc, đại hoàng, đỗ trọng, tam thất.
Đây là những dược liệu được sử dụng trong điều trị đông y. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện bắt giữ một chiếc xe tải chở hơn 20 tấn mực khô đã ẩm mốc đem đi Hà Nội tiêu thụ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại km 380 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Trường Lâm, huyện Tĩnh Gia, lực lượng chức năng đã phát hiện ô tô tải do lái xe Trần Việt Dũng điều khiển có dấu hiệu vi phạm nên đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe tải chở khoảng hơn 20 tấn mực khô ẩm mốc, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Lái xe khai nhận trở thuê cho một người không quen biết ở tỉnh Thừa Thiên Huế đem ra Hà Nội tiêu thụ.
Vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh An Giang đã phát hiện số lượng lớn nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối trên địa bàn.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng chức năng đã kiểm tra sạp kinh doanh thịt lợn tại trung tâm thương mại thị xã và nhà riêng của bà Nguyễn Thị Cẩm Vân, cư trú khóm Long Thị C, phường Long Hưng, thị xã Tân Châu.
Phát hiện đang cất giấu gần 460 kg nội tạng heo đang đông lạnh đã biến đổi màu sắc và bốc mùi hôi thối.
Được biết số hàng hóa này được gia đình mua từ thành phố Hồ Chí Minh mang về địa bàn thị xã Tân Châu để tiêu thụ. Hiện toàn bộ số nội tạng trên đã được mang đi tiêu hủy theo quy định.
Tin quốc tế, vào ngày hôm nay, một nghi can đánh bom liều chết đã cho nổ tung thân mình ngay gần một đồn cảnh sát ở tỉnh Peshawar, Tây Bắc của Pakistan, khiến ít nhất 7 người thiệt mạng và hơn 20 người khác bị thương.
Vụ bạo lực xảy ra tại khu chợ Khakhago thuộc thành phố Peshawar, thủ phủ tỉnh cùng tên, nằm gần biên giới Afghanistan.
Nơi lực lượng an ninh Pakistan đang chiến đấu chống Taliban và các nhóm phiến quân khác.
Cùng ngày, truyền thông Pakistan đưa tin có ít nhất 8 người thiệt mạng và 15 người bị thương trong một vụ nổ tại một nhà máy ở phường Shorkot, miền đông của nước này.
Truyền thông Thái Lan đưa tin đêm qua đã xảy ra vụ nổ kép tại một nhà hàng ở miền nam nước này, làm một người thiệt mạng và 7 người bị thương.
Tờ Bưu điện Bangkok cho biết một quả lựu đạn được ném vào bên trong một nhà hàng tại tỉnh Songkhla.
Ở khu vực biên giới với Malaysia vào lúc 23 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam.
Vụ việc đã khiến một người phụ nữ Thái Lan 28 tuổi thiệt mạng và 7 khách hàng của nhà hàng này bị thương.
Vụ nổ thứ hai xảy ra trước cửa khách sạn ngay sau vụ nổ đầu tiên, song không có thương vong.
Trước đó, các cơ quan an ninh tại tỉnh Songkhla đã ban bố cảnh báo về nguy cơ xảy ra các vụ tấn công ở các khu vực trong thành phố và những địa điểm du lịch.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh một trăm hai mươi giây của chúng tôi mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của an